Theo báo cáo của hệ thống giám sát bệnh truyền nhiễm Bộ Y tế, tính đến 14 giờ hôm nay 11 tháng 2.
Trên toàn thế giới đã có 43.104 người mắc viêm đường hô hấp cấp gây ra bởi chủng mới của virus corona nCoV.
Riêng tại Trung Quốc đại lục đã có 42.638 trường hợp mắc bệnh.
Dịch đã lây lan ra 27 quốc gia vùng lãnh thổ, ghi nhận được 466 trường hợp mắc.
Trong đó Nhật Bản 163 trường hợp, Singapore 45 trường hợp, Hồng Kông Trung Quốc 42 trường hợp.
Thái Lan 32 trường hợp, Hàn Quốc 28 trường hợp, Đài Loan Trung Quốc 18 trường hợp.
Hiện đã có 1.018 trường hợp tử vong tại Trung Quốc đại lục.
Thế giới vẫn chỉ ghi nhận hai trường hợp tử vong tại Philippines và Hồng Kông, Trung Quốc.
Tại Việt Nam đã ghi nhận 15 trường hợp dương tính với virus corona, 10 người tại Vĩnh Phúc.
Ba người tại tp hcm, một người tại Thanh Hóa và một người tại Khánh Hòa.
Đến nay, Việt Nam đã điều trị khỏi bệnh cho 6 bệnh nhân.